các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phú Thọ, trong số các trường hợp mắc COVID-19 mới ngày 3 tháng 11 có 3 cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ, một cán bộ Ủy ban nhân dân thị trấn Thanh Sơn và hàng loạt nhân viên quản lý quán karaoke New Ruby, Khánh Linh ở huyện Thanh Sơn mắc COVID-19 mới.
Cả 4 cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ và Ủy ban nhân dân thị trấn Thanh Sơn đều từng đến hát tại quán karaoke New Ruby và Khánh Linh, có tiếp xúc với các nhân viên và quản lý quán đều mắc COVID-19. Đáng chú ý, có trường hợp ông Vũ Tiến Bắc, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy Tân Sơn, có kết quả dương tính.
Mức cao nhất, mỗi quán karaoke bị phạt 35 triệu đồng, ông Duy Anh thông tin. Ngày 3 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng có văn bản yêu cầu các huyện, thành phố nghiêm túc chấn chỉnh những hạn chế tồn tại trong công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, địa bàn quản lý.
Tỉnh Phú Thọ yêu cầu tổ chức cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động chủ động tự xét nghiệm, sàng lọc bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên 3 đến 5 ngày trên một lần.
Các cơ quan hành chính, sự nghiệp, các tổ chức đoàn thể bố trí, sắp xếp công việc, cho phép khoảng 30 đến 50.
Lực lượng cán bộ, công chức viên chức ứng dụng công nghệ thông tin làm việc từ xa.
Tính từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, toàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận 839 ca mắc covid mười chín.
Trong đó, thành phố Việt Trì có 458 ca, huyện Lâm Thao có 148 ca, huyện Phú Ninh có 107 ca, huyện Thanh Sơn có 73 ca.
Thị xã Phú Thọ có 19 ca, huyện Tam Nông có 13 ca, huyện Tân Sơn có 8 ca, huyện Thanh Thủy có 5 ca, huyện Cẩm Khê có 3 ca, huyện Yên Lập có 2 ca.
Huyện Hạ Hòa có 2 ca và huyện Thanh Ba có 1 ca.
Trong số các bệnh nhân mắc COVID-19 có 191 trẻ em dưới 16 tuổi, 3 phụ nữ có thai, 81 người trên 50 tuổi, 33 người trên 65 tuổi, 16 người có bệnh nền.
Cùng ngày 3 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thanh Sơn đã ký quyết định xử phạt hai quán karaoke New Ruby và Khánh Linh.
Phố Cầu Đất, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn.
Mỗi quán 35 triệu đồng.
Do vi phạm và không chấp hành các quy định trong việc kinh doanh hành chính, không thực hiện quyết định áp dụng các biện pháp hạn chế tụ tập đông người.
Sử dụng nhân viên phục vụ trong một phòng hát karaoke vượt quá số lượng quy định, hoạt động quá giờ cho phép.
Cũng trong ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Phú Thọ về công tác chống dịch.
Báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ nêu cụ thể, từ ngày 14 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, dịch đã xâm nhập và lây lan ra 12 trên 13 huyện, thành, thị với tổng số 883 ca mắc.
Số ca dương tính tập trung chủ yếu tại thành phố Việt Trì 465 ca, huyện Lâm Thao 148 ca, huyện Phù Ninh 109 ca, huyện Thanh Sơn 87 ca và thị xã Phú Thọ 19 ca.
Trong đó, 644 F đang được chăm sóc, điều trị tại các bệnh viện giã chiến, với 11 ca bệnh ở mức độ vừa, đang điều trị thuốc.
633 ca mức độ nhẹ, không triệu chứng. Đáng chú ý, Phú Thọ đang thực hiện cách ly điều trị tại nhà 120 F0.
Trong đó, tại xã Cao Xá, huyện Lâm Thao có gia đình phát hiện 7 F0 với 3 ca điều trị tại nhà.
Các trường hợp F được cách ly, điều trị tại nhà đều là các trường hợp bệnh nhân nhẹ, không triệu chứng, được sàng lọc.
Bảo đảm đủ điều kiện điều trị tại nhà theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời, tỉnh đã chỉ đạo Sở Y tế các huyện thành lập ngay các trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người bệnh F, cung cấp, bảo đảm đủ các trang thiết bị y tế, thuốc điều trị, oxy y tế theo quy định.
Đến nay, 109 F trong đợt dịch mới tại Phú Thọ đã đủ điều kiện được công bố khỏi bệnh.
Bàn giao về địa phương tiếp tục quản lý, theo dõi sức khỏe.
Hiện toàn tỉnh còn đang theo dõi, điều trị 764 trường hợp F.
Đánh giá diễn biến dịch tại Phú Thọ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng các lực lượng địa phương đã chống dịch tốt.
Đồng thời, lực lượng y tế tri viện của các địa phương.
Cũng đang làm việc rất hiệu quả.
Phó Thủ tướng đánh giá mầm bệnh hiện đã ngấm sâu trong cộng đồng.
Sau khi nới lỏng giãn cách theo nghị quyết 128 và người dân từ các vùng có dịch trở về quê.
Phú Thọ là một trong những địa phương bùng dịch nặng.
Song đến nay, tỉnh vẫn đảm bảo được đời sống, hoạt động đi lại của nhân dân.
Đặc biệt, đã thực hiện tốt cách ly và điều trị F tại nhà.
Dịch bệnh chưa thể hết ngay. Theo đó, chúng ta cần phải tuân thủ các bước cơ bản chống dịch.
bệnh truyền nhiễm, không để xảy ra tình trạng ngăn.
Sông cấm chợ, luôn phải xây dựng kịch bản phòng chống cao hơn một mức.
Không để dịch lây lan rộng, luôn phải đề phòng diễn biến xấu nhất.
Ưu tiên vaccine để Phú Thọ triển khai nhanh phủ vaccine cho người dân, Phó Thủ tướng nói.
Bên cạnh đó, cùng với công tác cách ly và truy vết ca nhiễm trong cộng đồng.
Theo thông báo Sở Y tế Phú Thọ, hiện nay trên địa bàn tỉnh Phú Thọ có thêm xã Văn Luông.
Huyện Tân Sơn có dịch covid mười chín cấp độ 4, căn cứ quyết định số 1812 ngày 16 tháng 10 năm hai nghìn.
hai mươi một của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về việc ban hành hướng dẫn tổ chức hoạt động vận tải năm lĩnh vực.
Đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không, đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, Sở Giao thông Vận tải thông báo.
Tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe ô tô trên địa bàn xã Văn Luông.
Huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ như sau. Vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh.
Nội tỉnh, xe buýt, hợp đồng, du lịch, trừ xe công nghệ dưới 9 chỗ, sử dụng hợp đồng điện tử.
Vận chuyển học sinh, sinh viên, trừ các trường hợp phương tiện được điều động làm nhiệm vụ chống dịch.
Và các nhiệm vụ khác theo yêu cầu của cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Đối với xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ, xe hợp đồng, xe du lịch, sử dụng hợp đồng điện tử.
Có vách ngăn với khách, thanh toán điện tử được phép hoạt động không vượt quá 20.
Tổng số phương tiện của đơn vị và có giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện.
Các phương tiện vận tải hành khách có hành trình bắt buộc đi qua địa bàn xã Văn Luông.
Huyện Tân Sơn không được dừng đỗ, đón trả khách.
Thời gian thực hiện kể từ ngày 4 tháng 11 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới. Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại Phú Thọ và các tỉnh, địa phương sẽ luôn được chúng tôi.
Cập nhật liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác.
Quý vị đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh để nhận thông báo về video phát hành mới nhất.
Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.